Vậy thì rủi ro còn lớn tới đâu tại những lối đi tự mở, không cảnh báo, không barrier, không người gác?
Chỉ chưa đầy 100 mét mà có tới 3 lối đi tự phát, trở thành nơi qua lại thường xuyên của những người dân ở khu vực chợ Tía thuộc địa phận xã Tô Hiệu, huyện Thường Tín.
Những cột chắn thì nghiêng ngả, biển báo gần như không nhìn thấy chữ.
Chị Ban, một người bán nước ở mặt đường đối diện, từng không ít lần chứng kiến va chạm hay tai nạn giao thông xảy ra tại đây.
Không có cảnh giới đảm bảo an toàn giao thông, tai nạn có thể luôn trực chờ.
Thế nhưng với những người buôn bán quanh khu vực này, các lối đi tự mở đương nhiên là phải có.
Không có gác chắn nhưng mà người ta đi thành một đường nó cũng an toàn hơn.

cái này là dân mình tự mở à